Liên quan đến vụ nổ đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc xảy ra vào hồi cuối tháng 9 năm ngoái.
Điện Kremlin đã kêu gọi một cuộc điều tra quốc tế công khai.
Bốn vụ rò rỉ lớn đã được phát hiện tại các đường ống dòng chảy phương Bắc 1 và 2 dẫn khí đốt từ Nga tới Đức qua biển Baltic.
Cả Nga và phương Tây đều nghi ngờ đây là hành động phá hoại có chủ đích.
Song nghi phạm đứng sau vụ việc vẫn còn gây tranh cãi.
Người phát ngôn Điện Kremlin nói rằng vụ tấn công vào cơ sở hạ tầng đặc biệt về mặt an ninh.
Là tiền lệ vô cùng nguy hiểm.
Nga từng đề xuất thành lập một cuộc điều tra chung với Thụy Điển và Đan Mạch về các vụ nổ.
Có nguy cơ khiến 3 trong số 4 dòng của dự án khí đốt dòng chảy phương Bắc 1 và 2 bị ngừng sử dụng vĩnh viễn.
Nhưng cả Thụy Điển và Đan Mạch đều bác bỏ ý tưởng về sự tham gia của Nga.